Tại thành phố Hồ Chí Minh từ đầu năm đến nay, qua những đợt ra quân kiểm tra xử phạt vi phạm quy định về cài dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Hay kiểm tra tốc độ, nồng độ cồn đối với tài xế đã mang lại kết quả tích cực.
Không chỉ thể hiện qua con số thống kê số vụ tai nạn đã giảm mà nhận thức của người tham gia giao thông cũng nâng cao.
Tại trục đường Phạm Văn Đồng, qua kiểm tra hàng chục lượt phương tiện ô tô về chấp hành quy định cài dây an toàn khi ngồi trên xe ô tô.
Cảnh sát giao thông chỉ phát hiện 3 trường hợp vi phạm.
Điều ghi nhận là tài xế đều ý thức được lỗi vi phạm và chấp hành đúng quy định xử phạt.
Rút kinh nghiệm nhiều chứ, ra xe mình chạy mình thấy theo luật theo là an toàn giao thông mình thắt dây đàng hoàng thôi chứ. Qua một tháng xử lý thì cái ý thức của người dân tham gia giao thông á, đã có sự chuyển biến rất là rõ, rất rõ nét. Là cái hiện tượng mình tài xế người ta cũng ý thức rằng khi điều khiển xe lên xe ôm vô lăng là thắt dây an toàn. Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện chú trọng đến việc trích xuất hình ảnh từ hệ thống camera giám sát để xử phạt lỗi không cài dây an toàn nhằm nâng cao nhận thức trách nhiệm của tài xế. Những lái xe là cần.
tài xế đều ý thức được lỗi vi phạm và chấp hành đúng quy định xử phạt